Đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ được triển khai khắp các tỉnh thành trong cả nước và đến nay đã mang lại nhiều kết quả tích cực.
Đời sống của người dân ở nông thôn đổi thay hơn so với trước.
Nhất là đối với các tỉnh miền núi, người dân có công việc ổn định tại chính địa phương sau khi học xong các lớp đào tạo nghề.
Và nhờ đó, nhiều mô hình kinh tế được phát triển, mang lại hiệu quả cao nhất là các mô hình trồng cây ăn quả và chăn nuôi.
Trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đến với huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Địa phương có đến hơn 80% là đồng bào dân tộc, song nhờ có đề án 1956 đã đem lại nhiều cơ hội làm giàu cho bà con nơi đây.
Sau 5 năm thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn, nhận thức và tổ chức thực hiện công tác đào tạo nghề của các cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Lạng Sơn đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Công tác quản lý nhà nước về đào tạo nghề cho lao động nông thôn tiếp tục được chú trọng đổi mới theo hướng đào tạo, theo địa chỉ, nhu cầu của người học và nhu cầu của xã hội.
Số lao động nông thôn đăng ký học nghề ngày càng cao. Các lớp đào tạo nghề cho lao động nông thôn luôn gắn công tác đào tạo với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chi Lăng là huyện miền núi, cơ cấu kinh tế chủ yếu là nông lâm nghiệp và chăn nuôi.
Tại thời điểm bắt tay vào triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thì quyết định 1956 thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một chủ trương đúng đắn và kịp thời.
Tạo ra sự chuyển dịch về cơ cấu kinh tế, hướng tới sản xuất hàng hóa gắn với thị trường, trên cơ sở thực hiện mục tiêu tạo ra nguồn nhân lực chất lượng đã qua đào tạo.
Vì vậy, đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đã góp phần nâng tổng số lao động được đào tạo nghề lên 17.000 lao động.
Gia đình anh Hoàng Văn Cao.
Trước khi chưa nuôi ong thì cả gia đình chỉ trồng rau làm ruộng và chăn nuôi nhỏ lẻ.
Cuộc sống cũng khá chật vật.
Qua học hỏi cách làm kinh tế của bạn bè và trên các kênh thông tin.
Anh Cao nhận thấy địa phương có thế mạnh là nhiều rừng và nhiều cây hoa trong tự nhiên.
Rất thích hợp để nuôi ong nên anh Cao đã bắt tay vào nuôi ong lấy mật.
Bên cạnh đó, nghề nuôi ong ít rủi ro, vốn bỏ ra thấp, rất phù hợp với điều kiện kinh tế của gia đình.
Nên ngay khi huyện mở lớp đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Anh Cao đã quyết tâm đi học về nâng cao kiến thức về kỹ thuật nuôi ong lấy mật.
Có thể bỏ ra khoảng mười mấy 20 triệu là làm ngành nuôi ong được.
Mà rủi ro nó rất ít, mà hiệu quả kinh tế thì cao.
Trong vòng tức là tính trung bình một năm trên một đàn thì khả năng ăn ra được 1 triệu trừ chi phí.
Về sau này thì huyện xã cũng tổ chức lớp dạy nghề.
Có ông thầy giáo về dạy nghề nuôi ong thì tôi cũng được học qua.
Nói chung là kinh nghiệm của tôi là vững vàng.
Xã Vân Thủy có trên 30 hộ nuôi ong lấy mật, hàng năm cho thu nhập được hàng tỷ đồng.
Qua đó đã góp phần không nhỏ vào sự phát triển kinh tế xã hội của xã.
Bên cạnh đó, cấp ủy chính quyền của xã cũng đã xây dựng thương hiệu mật ong của địa phương.
Nhằm quảng bá rộng rãi tới người tiêu dùng trong cả nước.
Ong ở trên địa bàn xã Vân Thủy thì đầu tiên này cũng xuất phát từ các cái hộ tự giác nuôi ong lấy ở từ trên rừng về.
Sau đó thì dần dần thì có được nhân rộng được cái đàn ong.
Trên cơ sở đó thì chính quyền địa phương cũng tuyên truyền vận động bà con nhân dân nhân rộng cái đàn ong.
Từ đó thì cũng đã mở được những lớp đào tạo nghề về kỹ thuật nuôi ong lấy mật cho bà con.
Để cho bà con có được cái khoa học kỹ thuật áp dụng vào để nâng cao cái sản lượng mật ong.
Huyện Tri Lăng được biết đến với sản phẩm nông nghiệp là quả na.
Người tiêu dùng trong nước rất ưa chuộng.
Vì vậy, trong chương trình đào tạo nghề hàng năm cho lao động nông thôn.
Cấp ủy chính quyền huyện đã rất chú trọng đến việc đào tạo nghề cho người dân.
Cách trồng và chăm sóc cây na để có năng suất và chất lượng cao.
Gia đình anh Hoàng Văn Quang những năm trước thu nhập chỉ trông chờ vào mảnh ruộng.
Sau nhiều năm chăn trở, anh quyết định chuyển đổi sang trồng cây na.
Tuy nhiên, ban đầu do chưa nắm được vững khoa học kỹ thuật nên năng suất quả na không cao.
Chất lượng và mẫu mã chưa đáp ứng được nhu cầu thị trường.
Nên thu nhập của gia đình từ mỗi vụ na chỉ ở mức trung bình.
Bên cạnh đó, những tác động của sâu bệnh như ruồi vàng.
Cũng khiến vụ na của gia đình anh Quang thu về không được như ý muốn. Từ năm 2017 là tôi cũng đi học lớp kỹ thuật trồng na. Mỗi vụ na thì tôi cũng thu được khoảng tầm hơn chục tấn, tương đương với giá cả thị trường bây giờ thì là cũng 200-300 triệu. Cũng có vì có na thì là gia đình kinh tế.
Sau khi tham gia lớp đào tạo trồng na theo hướng VietGAP do huyện mở để dạy cho bà con.
Từ chỗ chỉ có khoảng 100 gốc na, đến nay anh Quang đã mạnh dạn đầu tư 5 hectare đất để trồng hơn 1.000 gốc na.
Đối với đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Thì chúng tôi thực hiện theo mô hình là cầm tay chỉ việc, bà con đến theo học các lớp học đào tạo nghề.
Thì sẽ được chúng tôi hướng dẫn học thực tế ngay tại vườn, ngay từ khi trồng đến chăm sóc và thu hoạch.
Qua đào tạo nghề thì tuyệt đại đa số là bà con đã có thể vận dụng những cái kiến thức đã học từ nghề nông nghiệp và nghề phi nông nghiệp.
Để áp dụng vào trong tổ chức sản xuất.
Và qua đó đã góp phần thực hiện, đặc biệt là thực hiện thắng lợi cái nghị quyết số 25.
Về tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Tạo ra những cái sản phẩm nông sản hàng hóa chủ lực nổi tiếng của huyện cũng như là của tỉnh.
Đặc biệt nổi bật nhất là cái cây na.
Hiện nay Na Chi Lăng đang là một trong top quả đã đạt được cái danh hiệu thương hiệu vàng.
Trong cái top các loại trái cây nổi tiếng của Việt Nam và đã đem lại cái thu nhập rất là cao.
Theo báo cáo hàng năm về công tác đào tạo nghề của tỉnh Lạng Sơn.
Hầu hết các lao động nông thôn khi qua đào tạo thì có đến trên 70% lao động đã ổn định cuộc sống bằng chính nghề đã được đào tạo.
Thậm chí có người còn làm giàu qua việc tiếp thu các kiến thức về áp dụng khoa học công nghệ kỹ thuật vào trồng cây ăn quả.
Tuy nhiên, bên cạnh những mô hình kinh tế qua đào tạo mang lại hiệu quả kinh tế cao, thu nhập ổn định cho bà con.
Thì vẫn còn những mô hình đào tạo nghề chưa bền vững và ổn định.
Năm 2013, bà Mai Thị Niên tham gia lớp đào tạo nghề về chăn nuôi lợn.
Lúc cao điểm, bà Niên nuôi đến trên 30 con lợn, kinh tế gia đình từ đó cũng khấm khá hơn.
Song những năm gần đây, thị trường biến động nhiều nên chăn nuôi lợn đã không còn có lãi.
Bà Niên đành phải chuyển đổi sang mô hình kinh tế trồng cây ăn quả.
Song phải trong năm nay, cả gia đình mới bắt tay vào thực hiện.
Bà Nhiên cũng không dám chắc khi chuyển đổi sang mô hình kinh tế khác.
Sẽ hiệu quả hơn.
Giá cả thì nó không ổn định thì lại nuôi thì lúc nào cũng toàn là lỗ, lại cám lại ngô các thứ nữa thì bà con thì trong làng và gia đình tôi thì cũng bảo là thôi thì không nuôi nữa để giảm đi bớt, nuôi một hai con thôi, hai ba con thôi. Ở nông thôn mình thì không nuôi lợn thì cũng chả biết là nuôi cái gì. Thì tôi cũng bảo là lấy công làm lãi thì thôi cứ nuôi hai ba con để duy trì. Cái giá thì như cái năm 2017 là thì giá rớt giá thì cái giá cả thì nó cũng thụt xuống tầm hơn hai mươi mấy nghìn thôi. Thì.
Nói chung thì tôi cái mô hình ở nông thôn nhỏ lẻ thì cũng gọi là không tính toán.
Thì cũng là gọi là cứ nuôi phục vụ để trang trải gia đình.
Nhưng bên cạnh những cái mô hình mà đã và đang có được cái kết quả tốt như vậy.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy rằng là có những cái mô hình khi mà được đào tạo.
Bà con về áp dụng thì cũng có những cái gặp những khó khăn mà chưa thể nhân rộng được.
Ví dụ như cái mô hình mà nuôi lợn nái chẳng hạn, rồi là chăn nuôi lợn.
Theo cái hướng mà chăn nuôi công nghiệp ấy.
Thì cái khó khăn lớn nhất chính là cái đầu ra.
Nó không ổn định về giá cả.
Đấy, đặc biệt là cái thị trường trong nước xuất khẩu.
Nó có những cái năm nó biến động và giảm sâu.
Nó cũng gây thiệt hại nhất định cho bà con.
Nên là cái việc mà nhân rộng điển hình hoặc là để bà con duy trì.
Gặp không ít khó khăn.
Và trong cái thời gian đó thì huyện cũng rất là quan tâm.
Một mặt là cũng tìm cách giúp cho bà con là có định hướng cho bà con về cái đầu ra.
Để làm sao giảm được cái thiệt hại.
Và trong cái lúc trong giai đoạn đó thì cũng lại tiếp tục định hướng cho bà con là.
Tiếp tục chuyển đổi sang cái mô hình khác khi mà đã được đào tạo hoặc đã được hướng dẫn.
Để giúp cho bà con có thể là giảm thiểu được cái thiệt hại.
Và đồng thời có thể cải thiện được từ cái mô hình khác.
Để nâng cao cái thu nhập của gia đình.
Lạng Sơn là tỉnh miền núi, biên giới có 90 xã vùng 3, 136 xã vùng cao.
Với 80% lực lượng lao động ở khu vực nông thôn.
Mặc dù lực lượng đông nhưng chất lượng lao động chưa cao.
Dẫn đến vấn đề tìm việc làm nhiều khó khăn, đặc biệt là lao động nông thôn chưa qua đào tạo.
Quá trình đô thị hóa cùng với sự hình thành các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Đã góp phần quan trọng cho sự tăng trưởng và phát triển của tỉnh.
Quá trình chuyển đổi nghề nghiệp và tìm kiếm việc làm của lao động nông thôn còn nhiều khó khăn.
Bởi lao động chưa đáp ứng được yêu cầu kỹ thuật và chuyên môn đào tạo.
Chưa tiếp cận và làm chủ được công nghệ mới.
Sau 9 năm thực hiện đề án 1956 tại Lạng Sơn đã mang lại nhiều cơ hội cho lao động nông thôn.
Đặc biệt là đã giải quyết tại chỗ việc làm cho số lượng lớn người lao động.
Bên cạnh đó còn giúp cho người nông dân có cơ hội được học hỏi khoa học kỹ thuật.
Chăm sóc cây trồng, mang lại chất lượng và hiệu quả cao.
Qua đó đã quảng bá các sản phẩm nông nghiệp của địa phương đến với người tiêu dùng trong cả nước.
Tỷ lệ hộ nghèo năm 2016 của huyện là theo chuẩn đa chiều.
Trên 23%, đến nay đã giảm xuống còn khoảng 13%.
Có thể nói rằng là qua cái đề án 1956 thì đã góp phần thay đổi cái nhận thức.
Cái tư duy tổ chức sản xuất của bà con.
Trước đây thì sản xuất theo mùa vụ.
Và trông chờ vào điều kiện tự nhiên.
Thì ngày nay thì bà con đã biết áp dụng khoa học kỹ thuật.
Rồi áp dụng các quy trình chuẩn do Bộ Nông nghiệp quy định.
Và chủ động hơn trong mùa vụ để góp phần thực hiện chăm sóc cây trồng.
Vật nuôi để mà giảm thiểu được các cái dịch bệnh.
Phòng chống các cái thiên tai.
Rồi cái điều kiện thời tiết khắc nghiệt để góp phần nâng cao được cái sản lượng.
Cũng như là nâng cao được cái chất.

Và qua đó thì khi mà sản phẩm ra thị trường ấy.
Thì cái giá trị của sản phẩm được ổn định và được nâng cao theo từng năm.
Mặc dù đề án 1956 đã mang lại nhiều cơ hội cho lao động nông thôn.
Song trong xu thế hội nhập hiện nay.
Có sự liên kết giữa các nước về phát triển kinh tế xã hội.
Và có sự đan xen cũng như sự cạnh tranh trên thị trường.
Rõ ràng đã và.
Đang tạo ra nhiều thách thức lớn đối với công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Đặc biệt đối với địa phương miền núi như huyện Tri Lăng.
Với trên 80% là đồng bào dân tộc, thì đây là một thách thức không nhỏ.
Để mà nâng cao được cái tay nghề cho người nông dân trong cái xu thế hội nhập này.
Thì đòi hỏi người nông dân vừa có kiến thức, vừa có kỹ năng.
Do đó thì đối với cái cơ sở đào tạo nghề.
Cái việc đầu tiên đấy thì chúng tôi cũng rất là mong muốn và đề xuất.
Đảng, Nhà nước quan tâm là trang bị thêm những cái trang thiết bị mới hiện đại.
Để có thể đáp ứng được một số những nghề phi nông nghiệp.
Và kể cả cái nghề nông nghiệp công nghệ cao, áp dụng công nghệ cao.
Để người nông dân được tiếp cận.
Và cái thứ hai nữa là có một cái hướng để đào tạo lại.
Đào tạo mới với đội ngũ giáo viên nghề.
Để đáp ứng được một cái yêu cầu mới về cái trình độ chuyên môn nghiệp.

Về cả cái kỹ năng và phương pháp đào tạo nghề.
Cũng phải theo một cái hướng đáp ứng được cái tiêu chuẩn cao hơn.
Và cái thứ ba là mong muốn ở huyện đấy là quan tâm hỗ trợ thêm cái kinh phí phù hợp.
Để mà có thể giúp hỗ trợ cho những người nông dân thuộc cái vùng đặc biệt khó khăn.
Thuộc diện hộ chính sách, hộ nghèo và cận nghèo.
Để họ tiếp cận với các cái lớp dạy nghề mới.
Và qua đó sẽ góp phần xóa đói, giảm nghèo, thực hiện tốt cái công tác an sinh xã hội.
Vì vậy rất cần có sự nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Có kiến thức kỹ năng về khoa học kỹ thuật, lành nghề.
Và quan trọng hơn nữa là phải thay đổi nhận thức, đánh giá và hiệu quả của công tác dạy nghề.
Đối với người dân vùng đồng bào dân tộc miền núi.
Họ đã được học các nghề gắn với nhu cầu thiết yếu hàng ngày.
Và áp dụng những gì đã học vào cuộc sống.
Hiệu quả. Song người dân ở đây đa số còn nghèo, không phải cứ học nghề là có thể sử dụng nghề một cách hiệu quả.
Nhưng với họ, kiến thức đủ để phòng tránh dịch bệnh cho đàn gia súc gia cầm.
Sửa chiếc xe máy hay máy cày, có tay nghề để làm thợ ở các khu công nghiệp lại vô cùng cần thiết.
Vì thế, việc thay đổi nội dung đào tạo nghề cho phù hợp với xu thế hiện nay.
Đã đến lúc cần được quan tâm và có sự vào cuộc của các cấp các ngành.
Cũng như sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Để công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn được hiệu quả.
Theo kịp tiến trình của xu thế hội nhập hiện nay.